Nhất thế giới. Cộng đồng của họ sinh sống trên các đảo nhân tạo nhỏ kết bằng lau sậy trên hai mặt hồ nước lớn là hồ Titicaca và hồ Poopó. Nhưng từ cuối năm ngoái, biến đổi khí hậu đã khiến hồ nước Poopó.
Hồ nước nằm ở độ cao trên 3.000 mét, từng có diện tích lên tới 28 km vuông.
Trở thành một vùng đất khô cằn và biến cộng đồng thổ dân chuyên sống.
Bằng nghề đánh cá trở thành những người tị nạn khí hậu.
Những hình ảnh tuyệt đẹp này giờ chỉ còn trong ký ức của bộ lạc Uru.
Những hòn đảo kết bằng sậy có thể giúp họ thoát khỏi mối đe dọa.
Từ những kẻ hiếu chiến và mặt hồ Popo trở thành nơi sinh sống của họ đã hàng thế kỷ qua.
Trưởng làng Domingo Flores nhìn vào nơi đã từng là hồ nước lớn thứ hai của Bolivia.
Sau hồ Titicaca, ông đau buồn về những đổi thay trong cộng đồng mình.
Từng là một cộng đồng có dân số 636 người vào năm 2000.
Giờ đây chỉ còn 143 người Uru sót lại ở hồ Poopó.
Hầu hết họ là phụ nữ, trẻ em và người già.
vì hồ nước cung cấp một số nguyên liệu
Cấp nguồn lương thực và việc làm gần như là duy nhất.
Nên khi lượng nước biến mất, những người đàn ông phải đi nơi khác tìm việc.
Đàn ông đi hết cả, phụ nữ chúng tôi ở đây chăm sóc lũ trẻ thôi.
Ở đây không có việc làm, đó là lý do vì sao họ phải đi xa kiếm việc.
Khu vực hồ Pupo đã chịu hậu quả nặng nề của biến đổi khí hậu.
Một đợt hạn kéo dài từ cuối năm 2014 khiến động vật trong vùng chết hàng loạt.
Số cá chết lên tới hàng triệu.
Trải dài trên chiều dài lên tới 10 cây số.
Trước đây chúng tôi chỉ cần săn bắn, câu cá hái lượm là đủ ăn.
Cá trong hồ rất dồi dào, nhưng giờ điều đó không còn vì lòng hồ đã khô cạn cả.
Hoạt động khai mỏ tại địa phương góp phần làm trầm trọng thêm vấn đề.
Nó khiến cho số giếng nước ít ỏi trong vùng cũng bị ô nhiễm.
Hồ Poopó sản sinh ra muối.
Ở thập kỷ 70, chúng tôi còn có thể làm muối pha lê.
Chúng tôi chở muối vào thành phố để bán, nhưng giờ các cuộc thử nghiệm cho thấy muối ở đây đã hoàn toàn bị ô nhiễm.
Những phụ nữ Uru ở khu vực Hồ Popo lao động bổ sung thu nhập bằng cách làm những sản phẩm mỹ nghệ truyền thống bằng sậy.
Nhưng số tiền kiếm được là quá ít để duy trì cộng đồng.
Trước sự tàn phá ghê gớm về sinh thái, những nhà lập pháp Bolivia đã thông qua một đạo luật tuyên bố khu vực hồ đang trong tình trạng thảm họa.
Đồng nghĩa với việc những nguồn lực sẽ được triển khai để làm sạch khu vực này.
Nhưng từ đó tới nay chưa có nhiều thay đổi và số người Uru trụ lại vùng này ngày càng ít đi.
Con trai nặng 3 cân và giá 2.000 đô la, đó là nội dung của một tin nhắn trực tuyến giao bán trẻ sơ sinh tại Malaysia.
Đi kèm với đó là tấm ảnh của một em bé sơ sinh cho thấy sự trắng trợn của một ngành kinh doanh biến các em bé trở thành các món hàng trị giá hàng nghìn đô la.
Những người tìm mua trẻ em nhận được cả một danh sách bằng hình ảnh các phụ nữ có thai, mô tả các bé từ giới tính, chủng tộc cho tới màu da.
Mạng lưới tội phạm này được điều hành bởi rất nhiều các kẻ môi giới, bác sĩ và cả các cảnh sát tham nhũng.
Nhiều trẻ em được bán cho những cặp vợ chồng hiếm muộn, còn những trẻ em không may sẽ bị bán cho bọn buôn người, trở thành nô lệ hoặc ăn xin.
Chị Patini đang chuẩn bị cho con gái nuôi Zara đến trường.
chị nhận nuôi zara từ lúc con bé trở thành nô lệ hoặc ăn xin
3 tháng tuổi, nhưng đó không phải là một cuộc nhận con nuôi thông thường.
Buôn bán trẻ em là vấn đề lớn ở Malaysia, nó diễn ra quá thường xuyên.
Malaysia đôi khi là nơi trung chuyển trẻ em từ các nước như Thái Lan hay Campuchia.
8 năm trước, chính Patini cũng dính dáng vào hoạt động mua trẻ em bất hợp pháp. Những kẻ buôn trẻ em gọi cho chị để gạ bán một đứa trẻ.
Pattini đến theo cuộc hẹn.
Chị nghĩ rằng đây chỉ là một đứa trẻ.
Bị bỏ rơi như bao lần và chị sẽ chuyển nó cho một trung tâm trẻ mồ côi.
Tôi ngồi vào ô tô với hai người hoàn toàn xa lạ.
Tôi hỏi họ sẽ đưa chúng ta tới đâu để đón đứa trẻ. Họ nói không, chỉ trả cho chúng tôi bao nhiêu để mua đứa trẻ này.
Lúc đó tôi mới hiểu mình đang dính dáng đến những tội phạm buôn bán trẻ em.
Chiếc xe di chuyển một tiếng đồng hồ từ Kuala Lumpur tới khu Klang. Trong căn nhà nhỏ, chị gặp một phụ nữ và bé gái được giao bán.
Người phụ nữ nói một gia đình Malaysia đã đồng ý mua đứa trẻ với giá 5.000 đô la.
Nhưng khi nhìn thấy nó thì thay đổi ý định, vì da của bé hơi sẫm. Không kiếm được người mua khác, chị ta chào giá Pattini 3.000 đô la. Nếu không bán được thì bé gái sẽ được chuyển sang Thái Lan.
Tôi do dự, xin phép ra ngoài và gọi cho một người bạn làm việc tại một tổ chức phi chính phủ. Cô ấy nói.
Trời ơi, chúng muốn bao nhiêu thì trả cho chúng bấy nhiêu và hãy đem con bé ra khỏi ngôi nhà đó. Tôi hỏi tại sao? Bạn tôi nói khi sang Thái Lan, chúng sẽ biến nó thành công cụ để ăn xin.
Patini cảm thấy mình không còn lựa chọn khác và đã ra quyết định thay đổi cuộc đời chị mãi mãi. Trên đường về, chị báo ngay cho cảnh sát Malaysia và cơ quan phúc lợi xã hội chính phủ. Cảnh sát tổ chức một cuộc đột kích, nhưng những kẻ buôn trẻ em đã trốn thoát.
Patini được nhận nuôi Zara hợp pháp, nhưng quá trình nhận con nuôi kéo rất dài, tốn kém và khiến chị kiệt sức về tinh thần. Sau 8 năm, chị cũng đã được công nhận là mẹ của Zara, nhưng Zara thì vẫn chưa được công nhận là công dân Malaysia.
Mất 5 năm thì tôi mới có được giấy khai sinh cho con bé và 3 năm nay tôi liên tục gửi đơn xin cấp chứng nhận công dân Malaysia cho nó. Đến giờ tôi vẫn còn đang đợi.
Hệ quả là Zara không thể đi học tại trường công, cũng không được đến bệnh viện công để thăm khám.
Và mọi chuyện sẽ còn rắc rối hơn trong tương lai nếu không có gì thay đổi.
Con bé sẽ không được cấp hộ chiếu, không thể đăng ký kết hôn, không mở được tài khoản ngân hàng.

chính vì lo sợ thủ tục rắc rối như vậy nhiều các vợ chồng không con đã tìm đến cách khác để thỏa mãn ước mơ của mình
chính vì lo sợ thủ tục rắc rối như vậy nhiều các vợ chồng không đã tìm đến cách khác để thỏa mãn ước mơ của mình
Số hình ảnh và thông tin về những đứa trẻ được giao bán như những.

Những người đưa ra lời khuyên về thủ tục nhận con.
Cũng có những thông tin về những cô gái mang thai ngoài ý muốn mong muốn bán con.

giá một đứa bé dao động tùy theo giới tính
trùng tộc và màu da
Lai, bé gốc hoa, nếu là bé trai da sáng màu, bán được giá.
Bé da sẫm thì giá rẻ hơn, nếu là con lai thì giá rất cao.
Mẹ của những đứa bé được giao bán có thể là công nhân nhập cư nghèo, theo luật pháp không được có con ở Malaysia.
Số khác là phụ nữ Malaysia, những người bị buộc phải bỏ con vì có thai khi chưa kết hôn.
Nhưng các nhà hoạt động vì trẻ em cho rằng đôi khi trẻ em được mua để phục vụ cho những kẻ bệnh hoạn ấu dâm.
Trong nhóm kín của những kẻ buôn người, nổi lên một phụ nữ có biệt hiệu là Bonda, tiếng Malaysia nghĩa là mẹ.
Chị ta cho hay đang nuôi một lúc 78 thai phụ người Indonesia.
Cả một tập ảnh những bà mẹ đang mang thai được chị ta cung cấp.
Bonda cam kết rằng mẹ đẻ những em bé sẽ không bao giờ cố gắng tìm lại chúng.
Bonda ra giá một đứa bé và chi phí làm giả giấy chứng sinh là 2.500 đô la, nhưng sau đó mau chóng giảm xuống còn 1.500 đô la.
Không phải em bé nào cũng bị mẹ nó vứt bỏ.
Khi Siti phát hiện ra chị có thai, chị còn trẻ và đang là sinh viên đại học.
Trong xã hội Hồi giáo ở Malaysia, có con khi chưa kết hôn là tội lỗi ghê gớm.
Hình phạt có thể lên tới 3 năm tù, bị đánh đòn bằng roi và 1.200 đô la tiền mặt.
Cha mẹ của Siti buộc chị tới một trung tâm dành cho những người mẹ chưa kết hôn ở ngoại ô Kuala Lumpur cho tới khi sinh.
Siti cho hay chị muốn giữ đứa con trai của chị.
Nhưng đã bị nhân viên của trung tâm đó ép buộc ký vào giấy cho con chỉ 4 ngày sau khi bé được sinh.
Rất dễ tìm được một phụ nữ muốn bán đứa con còn nằm trong bụng ở Malaysia.
Một cô gái Philippines mang thai 6 tháng chào bán con trai trong bụng 2.000 đô la, cộng thêm chi phí kiểm tra định kỳ và đỡ đẻ.
Cô gái cho biết đang làm việc ở Kuala Lumpur nhưng visa việc làm đã hết hạn.
Lao động nhập cư không được phép sinh con theo pháp luật Malaysia.
Và con của cô ta.
Khi sinh ra sẽ trở thành trẻ không có quốc tịch.
Theo cô gái, có một phòng khám tư chuyên cung cấp giấy khai sinh giả, biến những người mua trẻ thành cha mẹ đẻ.
Bác sĩ Pania là một người chuyên cung cấp dịch vụ như vậy.
Chi phí ông ta đòi là 5.000 đô la cho một ca đẻ, kèm theo một giấy khai sinh giả.
Bác sĩ Panier còn nhận kết nối khách hàng với những thai phụ hoặc các cặp vợ chồng muốn bán con.
Giấy khai sinh giả được thực hiện với sự trợ giúp từ các quan chức tham nhũng.
Những trung tâm chính sách xã hội và các bác sĩ biến chất không phải là những kẻ duy nhất đút túi những đồng tiền nhơ bẩn nhờ bán trẻ em.
Những đường dây cung cấp nô lệ tình dục ở Malaysia cũng kiếm bẫm.
Theo tổ chức chống buôn bán trẻ em Tenaga Ninta, trước đây gái bán dâm mang thai ngoài ý muốn sẽ phải phá thai.
Nhưng giờ đây, nhiều chủ của họ bắt họ giữ thai để bán đứa trẻ.
Nhiều đứa trẻ được những tổ chức tội phạm mua và khi tới tuổi lên 8.
Các em sẽ bị ép làm nô lệ tình dục cho những.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Đông sang Tây của kênh Truyền hình Nhân dân.